Các tội cướp giật tài sản, cố ý gây thương tích và trộm cắp tài sản. Cũng trong hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa triệt phá một đường dây mua bán dâm cao cấp có cả hoa hậu, người mẫu, diễn viên nổi tiếng. Đường dây bán dâm cao cấp này bị triệt phá vào ngày 30 tháng 8 vừa qua khi lực lượng công an bắt quả tang có diễn viên người đẹp đang bán dâm tại một khách sạn ở quận 1. Từ lời khai của các cô gái, công an đã bắt giữ Kiều Đại Dũ sinh năm 1996, trú tại thành phố Hồ Chí Minh để điều tra. Dũ khai nhận từ tháng 9 năm 2017, thông qua mạng Zalo đã làm quen thu thập hình ảnh và giá bán dâm của các hoa hậu, người mẫu, diễn viên để xây dựng đường dây. Qua điều tra được biết, giá bán dâm của các người đẹp có danh hiệu này lên đến từ 8.000 đô la Mỹ đến 25.000 đô la Mỹ một đêm. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Long An vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Võ Thị Thanh Hoàng, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú khu phố Bình Hòa, phường Bình Nhâm, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương về hành vi giết người. Do nợ nần nhiều và buồn phiền chuyện gia đình, vào ngày 29 tháng 8 năm
Đối tượng đã sử dụng dao dạng Thái Lan sát hại con ruột 2 tuổi của mình tại một nhà nghỉ.
Sau đó đối tượng dùng chính con dao này cắt vào cổ tay trái tự tử.
Tuy nhiên, người chồng đã phát hiện kịp thời và đưa cả hai đi bệnh viện cấp cứu.
Nhưng cháu bé đã không qua khỏi.
Tại cơ quan công an, Võ Thị Thanh Hoàng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Đối tượng Dương Hoàng Lâm sinh năm 1997.
Trú tại xã Bình Thắng, huyện Bình Đại, vừa bị công an huyện Bình Đại của tỉnh Bến Tre bắt giữ.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Do có mâu thuẫn với nhau từ trước nên tối ngày 5 tháng 6 năm 2000.
Lâm cùng bốn đối tượng khác hẹn nhóm của Trần Trúc Minh sinh năm 1981.
Và Trần Phi Long sinh năm 1996 gặp nhau tại quán Beer Club.
Khu phố 2, thị trấn Bình Đại để giải quyết mâu thuẫn.
Tại đây, trong lúc xô xát, Lâm đã dùng dao mang sẵn trong người.
Đâm nhiều nhát vào.
Người của Long và Trần Trúc Minh gây thương tích nặng.
Sau khi gây án thì Lâm đã bị bắt giữ để xử lý.
Với hành vi trộm cắp tài sản, đối tượng Bùi Văn Thủ sinh năm 1970.
Trú tại phường Lê Bình, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Đã bị công an quận Cái Răng tạm giữ hình sự để điều tra.
Trước đó, đối tượng này đã có hành vi cắt khóa đột nhập vào trong một kho hàng.
Thuộc khu vực Thạnh Mỹ, phường Thường Thạnh, quận Cái Răng.
Lấy một xe mô tô và một số tài sản khác.
Khám xét nhanh tại nơi thuê trọ của Thủ ở ấp Long Thạnh.
Huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang, lực lượng công an đã phát hiện.
Thu giữ một xe mô tô, hai tv, hai bộ âm thanh gồm loa và âm ly.
Và nhiều tăng vật khác nghi là đồ ăn cắp.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Là phó hiệu trưởng trường mầm non Phúc Thắng Phúc Yên.
Nhưng thì bị can Ngô Thị Sen lại đi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bị can đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc bắt tạm giữ.
Sau nhiều lần hứa hẹn với chị Trần Thị Mận là sẽ lo được lao động hợp đồng dài hạn.
Và thi đỗ trong kỳ thi tuyển công chức với tổng số tiền đã nhận.
Từ gia đình chị Mận là 170 triệu đồng, nhưng kết quả là vẫn không được.
Và chị Mận phải nghỉ việc từ đầu năm 2018.
Gia đình chị Mận đã đòi lại số tiền đã đưa cho Sen nhưng Sen không trả lại.
Tại cơ quan điều tra, Ngô Thị Sen khai nhận vì có vay nợ một khoản tiền lớn.
Nhưng không có khả năng chi trả nên đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của người khác để lấy tiền trả nợ. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc 21 giờ của Truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý